Thông tin về vụ ẩu đả dẫn đến chết người vừa xảy ra tại thôn 4 xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Hiện công an huyện Bù Đăng đang phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước và các lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Nạn nhân là ông Văn Bá Hạnh, thường gọi là Thành, ở xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Vào sáng ngày 13 tháng 5, trong lúc nhậu giữa ông Hạnh và ông Trần Văn Việt, 54 tuổi, trú cùng xã đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Việt lấy cây củi đánh nhiều lần vào vùng đầu và người của ông Hạnh.
Khi phát hiện ông Hạnh tử vong, Việt đã đến công an xã Bình Minh tự thú. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.